Đối tượng Võ Hoàng Phúc vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương tạm giữ và di lý từ tỉnh Kiên Giang về Bình Dương về hành vi giết người.
Vào tối ngày 4 tháng 12, Thạch Đà Ra cùng với bốn người bạn nhậu tại quán.
Thạch Đà Ra kể cho Nguyễn Trung Hiếu nghe sự việc trước kia Ra đã từng có mâu thuẫn với Út Nhi ở bàn bên cạnh.
Hiếu liền mang theo một chai bia qua đánh trúng đầu của Nhi.
Lúc này nhóm bạn của Nhi lao vào đánh nhau với nhóm bạn của Ra.
Trong lúc xô xát, Phúc đã cầm cây kéo của quán đâm vào ngực của Ra.
Ra bị thương nặng tử vong trên đường đi cấp cứu.
Qua truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ Võ Hoàng Phúc khi đối tượng đang lẩn trốn tại Kiên Giang.